Mới đây, người đàn ông tên K đến từ Chiết Giang, Trung Quốc, nhập viện trong tình trạng sốt, ho.
Sau hàng loạt kiểm tra, ông ca được phát hiện có lượng bạch cầu ái toan cao gấp 40 lần người bình thường.
Bác sĩ Vương Chiết Hoa nghi ngờ ông mắc bệnh liên quan đến nhiễm ký sinh trùng.
Khi được hỏi gần đây có ăn loại thực phẩm lạ nào không, ông ca phủ nhận.
Đến khi nhập viện điều trị, ông ca mới nhớ ra từng ăn hai món đặc sản là cá sống du sen.
Và thịt rắn tươi trong lúc đến Quảng Châu, Trung Quốc công tác vào tháng 11 năm 2021.
Sau đó, bác sĩ Vương Chiết Hoa lập tức cho bệnh nhân làm kiểm tra ký sinh trùng.
Và gửi mẫu bệnh phẩm đến Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC tỉnh Chiết Giang để xét nghiệm.
Kết quả cho thấy bệnh nhân bị nhiễm hai loại ký sinh trùng là ấu trùng sán nhái và sán lá gan.
Kết quả CT bụng trên cũng phát hiện ông ca bị tổn thương gan, chức năng gan bất thường.
Theo bác sĩ Vương Chiết Hoa, sán lá gan có thể ký sinh trong ống mật và túi mật của con người.
Chúng có thể xâm nhập vào cơ thể nếu người ăn phải sashimi bị nhiễm sán lá gan.
Trong khi ấu trùng sán nhái chủ yếu ký sinh trên rắn, lươn, chạch.
Thời gian ủ bệnh ở bệnh nhân nhiễm ấu trùng sán nhái qua đường tiêu hóa rất dài, thường từ 1 đến vài năm.
Về trường hợp ông ca, sau khi điều trị bằng thuốc chuyên dụng.
Nhiệt độ cơ thể của bệnh nhân trở lại bình thường và được xuất viện.
Tuy nhiên, ông vẫn phải đến bệnh viện tái khám định kỳ theo chỉ định của bác sĩ.
Nhiễm ký sinh trùng là bệnh lý phổ biến thường gặp ở quốc gia có khí hậu nhiệt đới.
Cận nhiệt đới do các loại run, sán, bọ chét, ve, rận sống ký sinh ở người thông qua các đường lây nhiễm.
Như lây quả đất, qua da, đường tiêu hóa, từ động vật sang người.
Khi ký sinh trùng xâm nhập vào cơ thể người, chúng hút máu hoặc chất dinh dưỡng của con người để sinh sôi.
Phát triển, gây ra nhiều tác hại cho cơ thể như tổn thương gan, não, phổi, thận nếu không phát hiện điều trị kịp thời.
Nhiễm ký sinh trùng có thể âm thầm hoặc có dấu hiệu cảnh báo nhưng dễ trùng lập với rất nhiều bệnh lý thường gặp.
Ngoài ra, bệnh nhiễm ký sinh trùng do đa dạng chủng loại nên cũng có những biểu hiện khác nhau.
Tuy nhiên, người nhiễm ký sinh trùng có thể có những biểu hiện sốt kéo dài, rối loạn tiêu hóa.
Ngứa hoặc nổi mề đay, sụt cân, suy dinh dưỡng, thiếu máu.
Ký sinh trùng có thể lây truyền qua nhiều đường khác nhau như tiêu hóa, bề mặt da, lây qua máu, động vật, côn trùng.
Các bác sĩ khuyến cáo mọi người cần lưu ý những điều sau đây khi tiếp xúc với thực phẩm sống.
Mua thực phẩm tươi sống đã qua kiểm dịch, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không mua thực phẩm tươi sống như cá, tôm, cua, ếch không rõ nguồn gốc.
Nước tương, wasabi, rượu trắng không thể tiêu diệt ký sinh trùng.
Cách tiêu diệt ký sinh trùng hiệu quả nhất đó là nấu chín, nấu sôi. Thực phẩm sống và chín phải được để riêng biệt kể cả trong khâu bảo quản hay cắt thái để tránh lây nhiễm chéo vi khuẩn.
Các dụng cụ sống và chín như dao, thớt, bát, đĩa nên được sử dụng riêng biệt và không được dùng chung.
Các mặt hàng thực phẩm sống phải được rửa sạch và nấu chín kỹ trước khi sử dụng.